Với mật độ gây hại cao và tốc độ lây lan nhanh, sâu keo không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển của cây trồng.
Mà còn gây thiệt hại về kinh tế của người nông dân.
Loại sâu gây hại mới này chủ yếu phá hoại tại các ruộng vườn trồng ngô đang trong giai đoạn phát triển.
Tại tỉnh Bắc Kạn, với tốc độ lây lan nhanh, sâu keo đã khiến hơn 1.000 hectare hoa màu tại đây mất trắng hoàn toàn.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Chỉ vài ngày xuất hiện sâu keo phá hoại, bãi ngô hơn một sào đang trong thời gian ra bắp của gia đình bà Hoàng Thị Tô gần như không thể phát triển.
Những diện tích ngô nhiễm bệnh đều còi cọc, lá úa vàng.
Biểu hiện nó hơi vàng vàng một tí. Rồi bà ra xem nó là ôi trắng bốp hết rồi, là bẻ tay từng cái một cái một nhưng mà không được.
Phun thuốc cho bẻ tay, phun hai lần mà cũng không được.
Ở xã Hương Nê.
Có rất nhiều hộ trồng ngô bị loại sâu này phá hoại.
Những hộ phát hiện sớm và có biện pháp xử lý kịp thời thì cây ngô đã dần phục hồi và phát triển.
Tuy nhiên, những hộ phát hiện muộn và không bắt hoặc phun thuốc kịp thời, năng suất vụ ngô này sẽ bị ảnh hưởng.
Mọi năm thì không thấy cái loại sâu này mà chỉ có năm nay là thấy bùng phát và phát triển rất là mạnh.
Bởi là nó phá hoại cái cây ngô rất là khủng khiếp luôn, bởi cái lượng của nó là không giống như mọi năm.
Mọi năm thì chỉ có là mấy con thì có thể là bắt tay được, nhưng mà năm nay thì nó sinh sản rất là nhanh và nó phá rất là ác.
Toàn tỉnh Bắc Kạn hiện có hơn 1.000 hectare cây ngô bị sâu keo phá hoại.
Riêng huyện Ngân Sơn đã có hơn 300 hectare khiến năng suất có thể giảm từ 5 đến 20.
Hiện cơ quan chuyên môn đang tích cực hướng dẫn người dân phòng trừ.
Sau khi được Cục Bảo vệ thực vật tập huấn thì Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh Bắc Kạn cũng đã có những cái văn bản triển khai đến các huyện.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ kỹ thuật của Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp các huyện về cách nhận biết rồi là cái cách phòng trừ.
Ở đây thì đối với trên địa bàn tỉnh thì cũng có một cái số loại thuốc thương phẩm có thể dùng để diệt trừ cái loại này.
Ngoài sử dụng các loại thuốc hóa học, bà con cũng cần luân canh với cây trồng nước như lúa, các loại rau trồng nước để cắt đứt nguồn thức ăn liên tục của sâu trên đồng ruộng.
Sau khi thu hoạch, sử dụng thân cây ngô cho trâu bò ăn.
Làm chất đốt càng sớm càng tốt để tiêu diệt những con sâu con nhộng còn nằm bên trong thân cây, hạn chế sâu truyền qua vụ sau.